Bất chấp sự truy quét của lực lượng chức năng, tình trạng vận chuyển gỗ lậu trên địa bàn tỉnh Kon Tum vẫn đang diễn ra hết sức phức tạp.
Trong đêm ngày 24 đến sáng ngày 25 tháng 2, Công an huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum đã phát hiện hai vụ thu giữ trên 4 mét khối gỗ.
Sáng ngày 25 tháng 2, đội quản lý hành chính công an huyện Đắk Hà phát hiện tài xế Trần Ngọc Sầm, trú tại thôn 5, xã Hà Mòn, huyện Đắk Hà.
Điều khiển xe công nông không biển kiểm soát, vận chuyển 44 lòng gỗ đã được cắt xẻ với tổng khối lượng gần 1 mét khối.
Tài xế Sầm không xuất trình được bất cứ giấy tờ gì liên quan đến số gỗ trên nên bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, tại thôn 8, xã Đắc Pri, Công an huyện Đắc Hà đã phát hiện tài xế Đinh Minh Tuấn đang vận chuyển 17 hộp gỗ, tổng khối lượng 3,2 mét khối.
Qua đấu tranh, tài xế Đinh Minh Tuấn khai nhận chở gỗ thuê cho ông Nguyễn Chí Công, nhà ở thôn 1, xã Đắc Ngọc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.